Tại buổi họp báo thường kỳ quý 3 năm 2020, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã cho biết GDP ngành nông nghiệp quý 3 tăng 2,93% và tính chung 9 tháng, tốc độ tăng trưởng của ngành đạt 1,6.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng nông lâm thủy sản 9 tháng ước đạt gần 53 tỷ đô la, trong đó kim ngạch xuất khẩu ước đạt 30,05 tỷ đô la, tăng 1,6% so với cùng kỳ năm 2000.
Kim ngạch tháng 9 ước đạt 3,8 tỷ đô la, tăng 3,8% so với tháng 8, cao nhất trong 9 tháng qua.
8 nhóm mặt hàng xuất khẩu trên 1 tỷ đô la và 6 nhóm mặt hàng có giá trị xuất khẩu trên 2 tỷ đô la là cà phê, gạo, hạt điều, rau quả, tôm, gỗ và sản phẩm gỗ.
Kim ngạch nhập khẩu ước đạt 22,8 tỷ đô la, giảm 2,2% so với cùng kỳ năm 2019.
Giá trị các mặt hàng nông lâm thủy sản chính ước đạt 17,8 tỷ đô la, giảm 3,5.
Sau 2 tháng Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu chính thức có hiệu lực, hàng nông sản Việt Nam xuất khẩu vào thị trường châu Âu là 766,3 triệu đô la.
So với tháng 7, tháng 8 tăng 11,5% và tháng 9 tăng 32.
Đây sẽ là tiền đề thuận lợi để ngành nông nghiệp đạt mục tiêu xuất khẩu 41 tỷ đô la trong năm nay.